Sau kỳ nghỉ Tết, nông dân các tỉnh duyên hải, miền Trung khẩn trương ra đồng trừ bệnh đạo ôn, sâu cuốn lá và diệt cỏ trên lúa đông xuân.
Chính quyền các địa phương cũng thành lập đoàn đi kiểm tra thực tế, hướng dẫn nông dân cách phòng trừ hiệu quả. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Phú Yên.
Những ngày đầu xuân, tranh thủ các cơ sở bán phân bón và thuốc bảo vệ thực vật khai hàng đầu năm mới.
Hai giờ trưa, trong khi nhiều người vẫn còn du xuân, thì ông Lê Văn Kê ở xã Hòa An, huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên.
Phải tranh thủ ra đồng phun thuốc diệt cỏ trên diện tích hơn 1 hectare lúa nước, do trước đó không thể phun vì mưa lạnh kéo dài.
Tỉnh Phú Yên có hơn 26.500 hectare lúa nước hai vụ, trong đó huyện Phú Hòa chiếm 5.468 hectare.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh và mưa phùn, buổi sáng trời nhiều sương, bệnh đạo ôn và sâu cuốn lá càng có cơ hội phát triển, gây vàng lá mạnh trên cây lúa giai đoạn cuối đẻ nhánh làm đòng.
Nặng nhất là ở những chân ruộng trũng.
Xạ dày và bón thửa phân đạm.

Do các đợt mưa nhỏ chung với thời điểm nông dân bón phân đón đòng là điều kiện thuận lợi cho bệnh đạo ôn phát sinh gây hại, nguy cơ lây lan ra diện rộng.
Tuy nhiên, hiện vẫn chưa thể thống kê được diện tích lúa nhiễm bệnh.
Ngành nông nghiệp cùng các địa phương tăng cường kiểm tra đồng ruộng, phát hiện sớm lúa nhiễm bệnh, hướng dẫn nông dân phun thuốc kịp thời và bón cân đối phân để hạn chế, không để bệnh gây hại nặng và lây lan, ảnh hưởng đến năng suất.